Với chủ đề Hàng Việt cất cánh, tăng nội lực, tích cực hội nhập.
Hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2017 tại An Giang là nơi trưng bày và quảng bá sản phẩm mới.
Sản phẩm xuất khẩu vào thị trường ASEAN và các nước trên thế giới.
Sản phẩm đặc sắc, đặc sản địa phương của các vùng miền.
Trong chuỗi hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2017.
An Giang là điểm đến đầu tiên trong năm nay cùng với sự tham gia của 150 doanh nghiệp cùng 350 gian hàng.
Điểm mới đầu tiên của hội chợ năm nay là ban tổ chức đã thiết kế ngôi nhà chung để trưng bày sản phẩm nông nghiệp xanh.
Và đặc sản của bốn tỉnh ABCD Mekong gồm An Giang, Bến Tre, Cần Thơ và Đồng Tháp.
Bên cạnh đó, ban tổ chức hội chợ còn có các chương trình như chương trình kết nối nhà phân phối.
Với nhà sản xuất nông sản và đặc sản sạch, nhiều hội thảo.
Trong đó nổi trội là hội thảo với chủ đề phát triển thị trường nông sản và đặc sản vùng Mekong.
Tại đây, các chuyên gia đã đưa ra nhiều kinh nghiệm quý báu để giúp các doanh nghiệp.
Những người khởi nghiệp về lĩnh vực nông sản và những giải pháp tích cực cho nông sản sạch Việt Nam.
Ngoài ra, điểm mới của hội chợ kỳ này là việc giới thiệu sản phẩm mới.
Bán hàng hay khuyến mãi được thông qua hình thức game show.
Chuyến xe bất ngờ nên đã thu hút nhiều sự quan tâm của khách hàng.